Các quốc gia. Theo trang thống kê thời gian thực Worldometer.info, Nga hiện ghi nhận hơn 8,8 triệu ca nhiễm và gần 250.000 ca tử vong.
Là vùng dịch ghi nhận ca tử vong cao nhất châu Âu và là một trong năm quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề nhất thế giới.
Tuy nhiên, cơ quan thống kê Rosstat của Nga cho rằng khoảng 462.000 người đã chết vì COVID-19 từ tháng 4 năm 2020 đến tháng 9 năm nay.
Giới chức Nga cho biết nhóm chuyên trách chỉ thống kê các ca tử vong mà COVID-19 là nguyên nhân chính.
Và sử dụng dữ liệu từ các cơ sở y tế.
Rosstat đã sử dụng các tiêu chí rộng hơn để thống kê về số ca tử vong liên quan đến COVID-19 và lấy số liệu từ các văn phòng đăng ký hộ tịch.